Tiếp tục phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Những vấn đề chung quanh chất lượng giáo viên, chất lượng cơ sở vật chất.
Của các trường ngoài công lập tại thành phố đã được nhiều đại biểu chất vấn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự phiên họp.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn thủ đô còn thiếu 314 trường công lập.
Trong bối cảnh đó, việc phát triển các trường tư thục là một phương án tối ưu.
Thế nhưng, trong số 477 trường tư thục hiện có trên địa bàn.
Thì có đến 386 trường phải đi thuê, mượn địa điểm, hoạt động chỉ được tạm thời, không ổn định.
Ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng đào tạo.
Từ thực trạng này, nhiều đại biểu đề nghị Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Làm rõ trách nhiệm và giải pháp nâng cao chất lượng giáo viên và cơ sở vật chất các trường ngoài công lập.
Giám đốc chia sẻ cho hội đồng biết là trong 386 cái lớp trường lớp mà đi thuê đi mượn như thế này đấy, thì sở đã kiểm tra như thế nào, đánh giá ra làm sao.

Là con em chúng ta được có cái môi trường đào tạo tốt.
Vấn đề thứ hai là cái đội ngũ giáo viên. Muốn dạy tốt phải người có trình độ chuyên môn tốt, có kiến thức tốt và truyền thụ tốt.
Mà không đạt chuẩn thì cái quan điểm của sở về cái câu chuyện này như thế nào?
Tất cả các trường hiện nay trên địa bàn thành phố khi được cấp phép hoạt động thì đều đảm bảo.
Theo đúng quy định.
Các em học sinh được dạy trong ngôi trường, dạy trong các lớp học.
Về giáo viên hiện nay trên thành phố chúng ta, tại các lớp dạy tại các lớp từ mầm non cho đến lớp trung học phổ thông.
Theo đúng các quy định, theo đúng biên chế hiện nay của trường công lập, giáo viên hợp đồng của các trường tư thục.
Đảm bảo cách công khai thì đều là đạt chuẩn.
Nhiều đại biểu không hài lòng về phần trả lời của ông Chử Xuân Dũng.
Và cho rằng ông Dũng vẫn chưa thể hiện rõ trách nhiệm quản lý của sở trong việc quản lý các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Liên quan đến vấn đề này, phát biểu tại phiên chất vấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Thành phố luôn khuyến khích các nhà đầu tư trong và ngoài nước đầu tư trong lĩnh vực giáo dục.
Tuy nhiên, Hà Nội vẫn chưa phát triển bằng một số tỉnh thành khác.
Nó cũng có nhiều nguyên nhân nhưng mà tôi nghĩ trong đó có cái nguyên nhân.
Đó là chúng ta trên địa bàn thành phố thì cái việc mà cái giải phóng mặt bằng.
Và cái việc mà mặt bằng đất đai của chúng ta nó khó khăn hơn các tỉnh.
Vấn đề thứ hai đó là cái nguồn lực để giáo viên.
Và cái thứ ba là đó là cái cơ sở vật chất của các cái nhà đầu tư.
Cũng chưa đảm bảo được theo cái nhu cầu.
Cho nên là chính vì vậy mà và đặc biệt là cái việc mà.
Chúng ta cũng còn nặng cái tư tưởng là con em phải vào trường công lập.
Cho nên chính vì vậy mà cái hệ thống giáo dục của chúng ta cũng chưa phát triển được cái hệ thống ngoài.
Cho nên chúng ta hiện nay mới đạt con số rất là khiêm tốn, có hơn 7%.
Sau 2 ngày làm việc, trong chiều nay, kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã bế mạc.